Chiều tối nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành các thủ tục khám xét nhà riêng của Phúc XO.
Tức Trần Ngọc Phúc, được biết đến trên mạng xã hội là người đeo nhiều vàng nhất Việt Nam.
Trước đó, sau hơn 4 tháng theo dõi, tối ngày chín và rạng sáng ngày 10 tháng 4.
Công an tp Hồ Chí Minh và đoàn liên ngành văn hóa xã hội bất ngờ ập vào kiểm tra quán karaoke XO Pharaon.
Phát hiện ở 6 phòng có gần 100 người có biểu hiện sử dụng ma túy và thu giữ được lượng lớn chất cấm.
Qua kiểm tra, có nhiều người dương tính với ma túy, trong đó có gần 30 nữ tiếp viên của quán hát này.
Chiều cùng ngày, công an đã đến khám xét nhà riêng của Phúc XO, tức Trần Ngọc Phúc, ông chủ của karaoke XO Pharaon.
Để thu thập tài liệu. Sự việc đã khiến rất đông người dân hiếu kỳ theo dõi.
Hiện công an chưa công bố kết luận vụ việc. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin liên quan trong các bản tin thời sự sau.
Thời gian qua, với sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt.
nhiều chuyên án ma túy nhiều người xương tính với ma túy nhiều người xương tính với ma túy
Hà Nội đấu tranh triệt phá đều có sự tham gia điều hành của những nữ quái có tuổi đời còn khá trẻ.
Với thủ đoạn tinh vi, các bà trùm cũng tỏ ra liều lĩnh và nguy hiểm không kém gì các đối tượng tội phạm ma túy là nam giới.
Tháng 2 năm 2019, tại huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khác.
Tổ chức vây bắt nhóm đối tượng vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong nhóm đối tượng nguy hiểm bị bắt có Nguyễn Thành Trung, chú xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau khi Trung bị bắt, vợ hờ của Trung là Nguyễn Thị Nhàn, 28 tuổi, trú ở thị trấn Thứ Ba, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục điều hành hoạt động mua bán ma túy từ Hà Tĩnh, Nghệ An ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Sau một thời gian dày công trinh sát, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã bắt quả tang Nhàn khi đang trên đường vận chuyển 3 kg ma túy đá từ Nghệ An ra Hà Nội.
Thuê căn hộ trung cư cao cấp để làm địa điểm cất giấu và giao dịch mua bán ma túy là thủ đoạn của nữ quái Trần Thị Thu Hằng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Hằng là đối tượng đã có tiền án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, Hằng lại ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục cấu kết với các đối tượng ở Nghệ An.
Hình thành đường dây mua bán ma túy với quy mô lớn, đưa ma túy về Hà Nội tiêu thụ.
Số lượng ma túy cơ quan công an thu giữ trong chuyên án này là rất lớn.
Tám bánh heroin, 6.500 gam ma túy và 88 túi chứa các viên ma túy tổng hợp.
Suy nghĩ chín chắn và vì hoàn cảnh cuộc sống có nhiều việc đã đưa đẩy tôi đến phạm tội.
Tôi biết hành vi phạm tội vận chuyển ma túy của tôi là sai phạm về pháp luật.
Tôi rất ăn năn hối lỗi ạ.
Theo đúng với cái mà hoạt động của các đối tượng ma túy trên toàn thế giới.
Tức là chúng cũng sử dụng rất nhiều loại công nghệ cao.
Rồi các cái thiết bị về thông tin.
Thế và cũng có những hoạt động.
Đối phó với cơ quan điều tra.
Và đặc biệt là tìm những nơi mà chúng làm nơi chứa hàng.
Cũng như nơi tổ chức để mua bán ma túy.
Là những cái nơi mà rất khó để lực lượng chức năng có thể tiếp cận.
Ví dụ bây giờ hiện nay là những cái chung cư cao cấp.
Còn đây là chân dung bà trùm một bom ke ma túy.
Hoạt động gây nhức nhối tại địa bàn quận Ba Đình.
Đó là Đỗ Thị Bích Thủy, sinh năm 1964.
Trú tại đường Yên Phụ, phường Nguyễn Trung Trực, quận Ba Đình.
Thủy cũng là đối tượng đã có tiền án.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nên rất tinh quái trong các chiêu trò đối phó với cơ quan công an.
Như vậy, từ đầu năm đến nay.
Công an Hà Nội đã đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án ma túy.
Do các đối tượng nữ quái điều hành cầm đầu.
Việc đấu tranh với loại đối tượng này.
Đòi hỏi việc áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó có nhiều trinh sát nữ vào cuộc.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng là nữ giới.
Thì bọn tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Ví dụ như trong quá trình theo dõi hay là.
Cũng phải có những cái trinh sát nữ.
Là bố trí vào để theo dõi đối tượng.
Và đối tượng nữ này thường thường nó hoạt động nó cũng rất là tinh vi.
Thường thường những cái địa bàn mà đối tượng giao ma túy.
Là bao giờ cũng gần những cái chỗ bờ sông.
Hay là những cái hồ ao nào đấy.
Khi mà phát hiện có một cái động tĩnh gì.
thì là đối tượng giao ma túy
Sẵn sàng là tẩu tán tang vật.
Nguồn lợi nhuận lớn từ các hoạt động mua bán vận chuyển ma túy.
Vẫn khiến nhiều đối tượng sẵn sàng lao vào con đường phạm tội.
Tuy nhiên, dù tội phạm có tinh vi, nguy hiểm đến đâu.
Cũng không thoát được các cuộc tấn công.
Truy quét tội phạm của lực lượng công an.
Và những nữ quái buôn bán cái chết trắng.
Sẽ phải đối diện với những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với La Ngọc Tú, sinh năm 2000.
Và Trần Văn Thư sinh năm 2001.
Cùng chú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào hồi 4 giờ 30 phút ngày bốn tháng 4.
Tại khu vực cầu Trà 2 thuộc tổ 20, phường Hưng Thành, thành phố Tuyên Quang.
La Ngọc Tú và Trần Văn Thư đã thực hiện hành vi cướp giật túi xách.
Của chị Trinh Thị Trình.
Trương Thị Trình, trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Trong túi có một điện thoại di động.
3.700.000 đồng tiền mặt.
Một số giấy tờ tùy thân.
Sau 12 giờ nhận được tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang.
Truy bắt được hai đối tượng trên.
Và thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Thưa quý vị, lừa đảo xuất khẩu lao động là bài học quá cũ.
Thế nhưng hiện tại vẫn nhiều người mắc phải bẫy lừa.
Hàn Quốc vốn là thị trường xuất khẩu trong mơ.
Với mức lương hàng chục triệu đồng một tháng.
Sau 5 năm làm việc trở về.
Có cả tỷ đồng trong tay.
Do đó, lợi dụng tâm lý muốn sang Hàn Quốc làm việc của người lao động.
một doanh nghiệp tài sản
Dù không có giấy phép đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Vẫn tiến hành thu hàng trăm triệu của người lao động.
Với lời hứa sẽ đưa họ sang Hàn Quốc làm việc.
Chỉ vì mơ ước có một việc làm ở nước ngoài.
Để có thể thoát nghèo.
Thế nhưng thoát nghèo thì chưa thấy đâu.
Mà chỉ thấy có thể phải gánh cả một món nợ lớn.
Giấy chứng từ đưa tiền có dấu đỏ.
Giấy khất nợ.
Hẹn trả lại tiền nhưng không trả.
Doanh nghiệp còn ngang nhiên.
Thách thức người lao động.
Chỉ vì tin tưởng và mong muốn.
Có một công việc tại Hàn Quốc.
Mà người này đã đưa số tiền 500 triệu đồng.
Và 13.000 đô la Mỹ cho công ty cổ phần Việt Bright.
Để cho cháu gái được xuất khẩu.
Tuy nhiên, công việc mơ ước thì chưa thấy đâu.
Mà tiền đặt cọc khó có thể lấy lại.
Sau gần 8 tháng chờ đợi.
Hậu quả giờ nợ chồng chất.
Họ có tư vấn cho bọn em là.
Đi theo cái diện này.
Sẽ là cái diện.
Nhưng mà Vi là Vi thương mại thôi.
Nhưng sang đến Hàn Quốc.
Thì là sẽ xin được việc.
Thì cháu em cũng hoàn cảnh.
Tiền thì nộp cũng như thế.
Mà để được cái số tiền đấy.
Thì là gia đình cháu nhà mình.
Đã phải đi vay anh em họ hàng.
Vay cả ngân hàng.
Có thể vay cả lại cả người ngoài.
Vì quá lâu không đi được.
Mà phải số tiền lãi nó cũng nhiều.
Nên là em cũng xin rút lại hồ sơ và tiền.
Hầu như tuần nào cũng có phải đến công ty đấy.
Để em ngồi em chờ.
Thì cũng có viết giấy tổng 3 lần khất của em rồi.
Và đến lúc mà đến ngày.
Đến ngày khất để em đến em lấy tiền.
Thì đến thì không gặp.
Mà gọi điện không bao giờ nghe máy.
Liên quan đến vụ việc này.
Phóng viên đã đến làm việc với Cục Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Được biết, hiện nay chỉ có 3 hình thức.
Đưa người lao động Việt Nam sang Hàn Quốc làm việc.
Một là chương trình lao động phổ thông.
Với visa E9.
Đây là hình thức phi lợi nhuận.
Người lao động chỉ phải chịu chi phí khoảng 700 USD trước khi đi.
Người lao động phải vượt qua kỳ thi kiểm tra tiếng Hàn Quốc.
Do Trung tâm Lao động ngoài nước.
Thuộc Bộ Lao động Thương binh Xã hội tổ chức.
Thứ hai là một số doanh nghiệp.
Đưa thuyền viên tàu cá gần bờ sang Hàn Quốc.
Thông qua Hiệp hội Thủy sản.
Với số lượng gần 1.000 lao động.
Cuối cùng là loại hình đưa lao động có tay nghề kỹ thuật cao.
Sang làm việc tại Hàn Quốc với visa E7.
Còn tất cả các loại hình khác.
Như đi bằng visa du lịch.
Hay dạng vừa học vừa làm sang Hàn Quốc làm việc.
Đều là bất hợp pháp.
Chúng tôi nhận định ngay ban đầu là.
Công ty mà được nêu danh.
Thì là không có cái giấy phép.
Và đi.
Đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội cấp.
Thì phải khẳng định là đơn vị này không có chức năng.
Đưa người đi nước ngoài làm việc.
Thì liên hệ với một cái công ty.
Mà họ chưa có giấy phép.
Thì cả hai bên.
Thì đều là.
Có lỗi là bởi vì.
Thứ nhất là đơn vị thì không có chức năng.
Thì không được phép đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Thứ hai là người lao động.
Khi mà tìm hiểu để mà đăng ký.
Một nghề nghiệp.
Một cái việc làm ở nước ngoài.
Tìm hiểu ở cái công ty mà chắc chắn.
Rằng có giấy phép xuất khẩu lao động.
Thì đấy là một cái trường hợp.
Đi lao động ở nước ngoài làm việc.
Theo hợp đồng hợp pháp.
Phóng viên đã đến công ty cổ phần Việt Brai.
Để tìm hiểu kỹ hơn về hoạt động của doanh nghiệp.
Và được biết hiện giám đốc.
Ông Trịnh Ngọc Anh đang đi vắng.
Và người đàn ông giới thiệu là Nguyễn Tiến Đông.
Cổ đông và là trưởng ban kiểm soát của công ty Tiếp.
Và đây là cách.
Của công ty này đưa người lao động đi Hàn Quốc.
Với công ty mình.
Chủ yếu là đưa những lao động đi làm.
Tại những cái quốc gia nào ạ?
Bây giờ là đang đang.
Chú trọng vào Hàn Quốc.
đi lao động là theo chương trình nào ạ
Thì tất cả những cái.
Tức là mình ký với các doanh nghiệp.
Của bên kia.
Hoặc là các cái.
ký trực tiếp
Đơn vị.
đưa qua các đơn vị đó

nghĩa là doanh nghiệp mình
Đơn vị đó. Nghĩa là các đơn vị của Hàn Quốc ấy ạ? Vâng. Nghĩa là doanh nghiệp mình là ký trực tiếp với các doanh nghiệp của Hàn Quốc.
Có những cái thì mình được.
Ký trực tiếp.
Có một cái thì là trong cái khối của chúng tôi.
Cùng làm thì là người ta sẽ.
Chứ không phải doanh nghiệp nào mình cũng ký được.
Khi phóng viên đề nghị được.
Cung cấp giấy phép của Cục Lao động ngoài nước.
Thì vị trưởng ban kiểm soát này.
Đã ngay lập tức thay đổi thái độ.
Và không hợp tác với phóng viên.
Không chụp cái gì nữa.
Mời.
Ra ngoài. Nhà báo cứ dọa hù dọa là được à?
Thế tôi đang hỏi các giấy tờ liên quan đến vấn đề đấy.
Vì bọn tôi nhận được đơn tố cáo của người dân.
Đơn tố cáo.

Với những tài liệu.
Mà phóng viên thu thập được.
Và qua làm việc với cơ quan chức năng.
Thì rõ ràng công ty cổ phần Việt Bly.
Không có chức năng đưa người lao động đi làm việc tại nước ngoài.
Cụ thể vụ việc ra sao?
Doanh nghiệp có sai phạm hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin gửi tới quý vị và các bạn.
Vào các bản tin tiếp theo.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Các cơ quan chức năng đang vào cuộc.
Điều tra làm rõ thông tin.
Thầy giáo trường trung học cơ sở Trần Phú.
quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Có hành vi.
Dâm ô các học sinh nam.
Trao đổi với báo chí chiều nay.
Ngày mười tháng 4.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã nhận được báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Hoàng Mai.
Về việc phụ huynh trường Trung học cơ sở Trần Phú.
Quận Hoàng Mai phản ánh.
Thầy giáo của trường này có hành vi dâm ô với học sinh nam.
Hiện vụ việc đã được các cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra làm rõ.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội khẳng định.
Đây là sự việc xảy ra trong ngành giáo dục.
Là trách nhiệm của sở.
Tuy nhiên, do trường trung học cơ sở.
Thuộc cấp quản lý trực tiếp của cấp quận.
Nên sở đã yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo.
Quận Hoàng Mai phải có trách nhiệm điều tra.
Xác minh sự việc và công bố thông tin.
Trước đó, trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Có phản ánh thông tin về việc.
Thầy giáo dạy toán của trường trung học cơ sở Trần Phú.
quận Hoàng Mai.
Có hành vi sờ vào vùng kín của một số học sinh nam.
Vụ việc đã được phụ huynh phản ánh.
Với nhà trường, trong buổi làm việc.
Diễn ra sáng nay ngày 10 tháng 4.
Với đặc thù có nhiều đồi núi.
Khu vực hiểm trở, địa bàn trải dài.
và nhiều xã ở vùng sâu vùng xa.
Hòa Bình thường là một trong những địa phương.
Bị thiệt hại nặng nề trong mùa mưa lũ.
Năm nay, công tác phòng chống thiên tai.
Đã được triển khai từ rất sớm.
Để giảm thiểu thiệt hại xuống mức thấp nhất.
Bên cạnh việc gia cố các công trình thủy lợi.
Và hồ đập thì công tác kiểm tra.
Kiểm soát các phương tiện thủy hoạt động trên địa bàn.
Cũng được lực lượng chức năng.
Chú trọng, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi tuần tra kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an tỉnh Hòa Bình.
Khá nhiều trường hợp thuyền xuất bến.
Mà khách du lịch chưa mặc áo phao.
Nhiều lý do được đưa ra.
Như sợ bẩn, sợ ướt.
Thiếu thẩm mỹ.
Và thậm chí là không thích mặc.
Tôi cũng có dặn.
Anh em thuyền viên.
Là bắt buộc phải cho khách.
Và hướng dẫn khách mặc áo phao.
Để cho đảm bảo.
Cái an toàn.
Lúc mình vận chuyển trên lòng hồ.
Và hai nữa cũng.
Dặn hành khách là không được.
Phép di chuyển.
Trong lúc tàu chạy.
Và không được đứng ngồi ngoài mũi.
Không được bám tay ra ngoài lan can để đảm bảo cái an toàn.
Cho hành khách.
Và hai nữa là tàu thuyền chúng tôi cũng.
Trang bị đầy đủ thiết bị an toàn.
Cứu hộ cứu nạn nếu có trường hợp xấu nhất xảy ra.
Trước mùa mưa bão 2019.

Mới đây, lực lượng liên ngành.
Gồm Cục Cảnh sát Giao thông.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Và Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến.
Tới các chủ phương tiện, chủ tàu thuyền.
Ở khu vực Thung Nai, lòng hồ Hòa Bình.
Những nội dung chủ yếu trong đảm bảo an toàn.
Giao thông đường thủy.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến mức độ an toàn.
Của phương tiện và kỹ năng của người cầm lái.
Chỉ đạo cho lực lượng cảng vụ.
Không làm thủ tục.
Cho các phương tiện không đăng ký đăng kiểm.
Không được chở hàng quá tải.
Và đặc biệt là phương tiện vận tải.
Từ bờ ra đảo.
Người điều khiển không đủ bằng cấp.
Hoặc là điều khiển phương tiện không đúng chủng loại.
Là phải cương quyết xử phạt.
Và không cho ra xuất bến.
Trong quá trình triển khai.
Chúng tôi cũng phối hợp với địa phương.
Để chỉ đạo các lực lượng tại chỗ.
Cố gắng là coi như cùng nhau.
Phối hợp để xử lý kịp thời.
Công tác phòng chống lụt bão.
Và coi như là thường xuyên báo cáo về bộ.
Và Ủy ban An toàn giao thông.
Đã xin chỉ đạo xử lý tiếp tục.
Trong quá trình phối hợp với chính quyền địa phương.
Trên cả nước.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và xử lý các vi phạm.
Như là phương tiện không đầy đủ.
Các trang thiết bị an toàn.
Phương tiện không có đăng ký đăng kiểm.
Và phương tiện đầy đủ.
Các trang bị an toàn.
Mà chở quá số người quy định.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện 21 trường hợp.
Chủ phương tiện đưa phương tiện.
Hoạt động là sử dụng.
Giấy an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Của phương tiện hết hạn.
Đã đình chỉ hoạt động.
Và đề nghị chủ phương tiện.
Không đưa phương tiện không đủ điều kiện.
Và hoạt động theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng liên ngành.
Cũng lập các đoàn kiểm tra định kỳ.
Và bất ngờ những phương tiện.
Đang lưu thông trên lòng hồ.
Đảm bảo các phương tiện chỉ xuất bến.
Khi đã tuân thủ đầy đủ quy trình.
Các chủ phương tiện, chủ tàu thuyền.
Cũng được thông báo phải luôn cập nhật tin tức.
Thông qua các kênh truyền thông, radio.
Về tình hình mưa bão.
Tuyệt đối không cho phương tiện vận hành.
Khi có mưa rông và bão lớn.
Để đảm bảo an toàn.
Giao thông đường thủy trong cái mùa mưa lũ.
Công an tỉnh đã.
Xây dựng cái kế hoạch.
Của công an tỉnh.
Đồng thời đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Xây dựng kế hoạch.
Để mà tổ chức cái tuyên truyền.
Cũng như là tổ chức tuần tra kiểm soát.
Để xử lý các vi phạm.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Trên đường thủy thuộc sông Đà.
Thuộc tỉnh Hòa Bình.
Cũng như là vùng hồ Hòa Bình.
Tăng cường xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là các phương tiện mà không đăng ký đăng kiểm.
Để đảm bảo cái an toàn giao thông.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của cơ quan chức năng và lực lượng liên ngành.
Còn đòi hỏi ý thức từ chính.
Những người chủ phương tiện, lái tàu thuyền.
Tại Hòa Bình.
Nếu vẫn giữ tư tưởng chủ quan.
Không thường xuyên kiểm tra phương tiện.
Và trang thiết bị.
Thì chắc chắn nhiều vấn đề sẽ xảy ra.
Trong đợt mưa bão sắp tới.
Sáng nay tại Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã có buổi gặp mặt thân mật.
Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm lắng nghe công tác mặt trận năm hai nghìn hai mươi.
Nhiệm vụ trọng tâm công tác năm hai nghìn hai mươi.
Và phản ánh tâm tư, nguyện vọng.
Của các tầng lớp nhân dân.
Cùng những kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại buổi gặp mặt.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trần Thanh Mẫn đã chia sẻ về tâm tư.
Nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cho biết.
Nhân dân thể hiện sự tin tưởng, kỳ vọng.
Vào quyết tâm chính trị và hành động quyết liệt.
Của Đảng, Nhà nước trong đấu tranh.
Chống tham nhũng, lãng phí.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân còn bức xúc.
Về nạn tham nhũng vặt, môi trường đầu tư.
Kinh doanh còn những bất cập.
Thủ tục hành chính còn rườm rà.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Và đánh giá cao vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết quốc tế.
Tranh thủ tối đa sự ủng hộ, đoàn kết giúp đỡ.
Của các nước trên thế giới.
Tiếp thu ý kiến về công tác phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Quan điểm xây là cơ bản, chống là quan trọng.
Xây cũng là để chống.
Mà chống chính là để xây.
Để cảnh tỉnh, cảnh báo, ngăn ngừa, gian đe.
Cần có cơ chế kiểm soát quyền lực cho tốt.
Phát huy vai trò giám sát của nhân dân.
Từng đoàn thể phải có cơ chế kiểm tra.
Giám sát, chống lạm quyền.
Phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm.
Xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Quốc phòng an ninh là nhiệm vụ thường xuyên, trọng yếu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng.
Cần quan tâm đến việc xây dựng văn hóa.
Không để đạo đức xuống cấp.
Về vấn đề tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định.
Đảng, Nhà nước tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho các tôn giáo tự do phát triển.
Không định kiến, không phân biệt.
Nhưng lợi dụng tôn giáo, vi phạm pháp luật.
Thì phải ngăn chặn xử lý nghiêm.
Liên quan đến vấn đề Biển Đông.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Cần nắm vững quan điểm, đường lối chiến lược lâu dài của Đảng, Nhà nước.
Đó là kiên định giữ vững chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Nhưng phải có phương pháp cách làm hiệu quả.
Giữ vững ổn định để phát triển.
Sáng nay tại Hà Nội, phiên họp thứ 30.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Theo dự kiến, tại phiên họp này.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thảo luận.
Và cho ý kiến về nhiều nội dung quan trọng.
Đặc biệt là công tác chuẩn bị kỳ họp thứ bảy.
Sẽ diễn ra vào tháng 5 tới.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ cho ý kiến về 9 dự án luật.
Trong đó có một số luật quan trọng.
Như luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng sẽ xem xét và thảo luận.
Về dự kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2020 của Quốc hội.
Cho ý kiến về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2000.
Và việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ.
Bảy Quốc hội khóa mười.
Nhóm vấn đề thứ ba được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận.
Chính là báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách, pháp luật.
Về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai.
Tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013.
Có hiệu lực đến hết năm 2018.
Và báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hành tiết kiệm.
chống lãng phí năm 2018.
Dự kiến phiên họp thứ.
33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ bế mạc vào ngày 18 tháng 4.
2019. Tiếp tục phiên họp thứ 30.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay, các đại biểu đã thảo luận.
Về hai dự án luật gồm luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Và luật sở hữu trí tuệ.
Qua thảo luận, các đại biểu nhất trí.
Việc sửa đổi luật kinh doanh bảo hiểm.
Và luật sở hữu trí tuệ là cần thiết.
Nhằm thực thi các cam kết đã có hiệu lực.
Trong hiệp định CPTPP.
Đặc biệt, nhiều ý kiến quan tâm tới các quy định.
Về dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Trong luật kinh doanh bảo hiểm.
Bởi theo tờ trình của chính phủ.
Hiện Việt Nam đã có những dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Như môi giới, tư vấn bảo hiểm.
Giám định rủi ro, hỗ trợ bồi thường tổn thất.
Thế nhưng vẫn thiếu các quy định pháp luật cụ thể.
Về những loại hình kinh doanh này.
Đặc biệt là trong bối cảnh Việt Nam tham gia.
Các điều ước, hiệp định thương mại quốc tế.
Nhiều ý kiến đề nghị.
Cơ quan soạn thảo cần rà soát lại.
Và bổ sung dự thảo luật.
Bảo đảm phù hợp với thực tế hiện nay. Tôi muốn hỏi các đồng chí là những cái.
Dịch vụ này không chí nêu đây thì đã đầy đủ chưa? Trong thực tế còn có những dịch vụ nào nữa không? Đấy là một cái.
Vì thực tế có thể là ngay bản thân là khi chúng ta tham gia vào CPTPP thì thưa các đồng chí là có cái chúng ta phải theo cái hiệp định này, nhưng có cái trong thực tế nó lại phát sinh. Thế có thể là có những tôi.

Tất cả những cái quy định trong cái luật này sửa đổi mà liên quan tới.
Bảo hiểm và sở hữu trí tuệ thì nó phải phù hợp với những cái cam kết quốc tế, thông lệ quốc tế mà chúng ta đã.
Hồ sơ dự án luật bảo đảm quy định của pháp luật.
Về nội dung và hình thức.
Đủ điều kiện trình Quốc hội thảo luận xem xét.
Thông qua theo trình tự thủ tục rút gọn.
Tại kỳ họp thứ 7.
Sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
mười năm tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
mười năm tháng bốn năm hai nghìn mười chín
2019 và đón nhận huân.
Chương quân công hạng nhất của Chủ tịch nước trao tặng.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Lê Hồng Anh.
nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Cách đây 45.
Năm, ngày 15 tháng 4 năm 1974.
Bộ Công an đã tổ chức trọng thể.
Lễ tuyên thệ và đi vào hoạt động.
Của lực lượng cảnh sát bảo vệ.
Nay là lực lượng cảnh sát cơ động.
Mươi năm năm xây dựng, chiến đấu và phát triển.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Mà trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Sự giúp đỡ, yêu thương đùm bọc của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Về mọi mặt.
Đồng chí Đại.
Được tổ chức theo mô hình vũ trang chiến đấu tập trung.
Có tính cơ động chiến đấu cao.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn có mặt.
Ở các điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác.
Chấn áp và chặn đứng âm mưu của các thế lực thù địch.
Kịp thời giải quyết nhanh chóng ổn định tình hình.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an.
Khám phá nhiều chuyên án lớn.
Đặc biệt là các chuyên án đấu tranh.
Về các loại tội phạm hình sự có tổ chức.
Hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đồng thời là một trong những đơn vị chủ công.
Đi đầu của Bộ Công an.
Trong thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Phòng chống và khắc phục hậu quả thiên tai, hỏa hoạn.
Chủ động phối hợp với các lực lượng.
Tham gia bảo vệ an toàn các sự kiện.
Hoạt động chính trị, đối ngoại quan trọng của đất nước.
Gần đây nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Góp phần vào thành công chung.
Của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Được tổ chức tại Hà Nội.
Ghi nhận những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã đạt được trong 45 năm qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm trao tặng và gắn.
Huân chương quân công hạng nhất lên lá cờ.
Truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Phải nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Chú trọng đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác.
Nhất là công tác nắm, dự báo tình hình.
Tham mưu cả về chiến lược và chiến thuật.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời nhấn mạnh.
Trong bất cứ tình huống nào.
Cũng phải giữ vững vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.
Về mọi mặt của Đảng.
Giữ vững chủ quyền quốc gia và sự ổn định chính trị xã hội.
Tạo môi trường hòa bình và điều kiện thuận lợi.
Để xây dựng và phát triển đất nước.
Không ngừng đổi mới.
Nội dung, chương trình, phương pháp.
Nâng cao hiệu quả công tác huấn luyện, diễn tập thực binh.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, phương án.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các hội nghị, các đoàn khách quốc tế.
Đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Các mục tiêu quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Cơ quan đại diện ngoại giao tại Việt Nam.
Sẵn sàng phối hợp với các lực lượng.
Trong đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn.
Giải quyết các tình huống đột xuất phức tạp về an ninh trật tự.
Đấu tranh trấn áp tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, tội phạm có tổ chức.
Tội phạm sử dụng vũ khí.
Hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Các hoạt động gây rối an ninh trật tự.
Tích cực xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Không ngừng củng cố mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân.
Với lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng.
Trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Lực lượng cảnh sát cơ động cả nước sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Vững chắc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần xứng đáng thực hiện nhiệm vụ chung của lực lượng công an nhân dân.
Và phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm.
Đã diễn ra phần duyệt đội ngũ.
Diễu hành phương tiện, vũ khí, trang bị.
Và biểu diễn khí công, chiến thuật, võ thuật.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Với sự tham gia của hàng nghìn cán bộ chiến sĩ.
Cùng với trang thiết bị vũ khí, kỹ thuật, công cụ hỗ trợ.
Ngày càng tiên tiến, hiện đại.
Góp phần nâng cao khả năng tác chiến của lực lượng cảnh sát cơ động.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động thực sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân.